Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, do ảnh hưởng của rìa phía Bắc rãnh áp thấp xích đạo nên trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Mưa rào và rông sẽ tập trung chủ yếu tại các tỉnh ven biển miền Tây của Nam Bộ.
Các nơi khác có mưa xảy ra cục bộ với lượng không nhiều.
Ban ngày do vẫn có nắng sen kẽ nên nhiệt độ trưa chiều ngày mai tại khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết trên biển.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa một vài nơi, gió đông bắc cấp 5 đến cấp 6, tầm nhìn xa trên 10 km.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rải rác có rông, tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.